Ngày 12 tháng 1 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Philip Falcon.
Chủ tịch Quỹ đầu tư Habiger Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ và mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Nhất là trong lĩnh vực thương mại, đầu tư, đồng thời hoan nghênh và đánh giá cao hoạt động đầu tư.
Của quỹ Harbinger tại Việt Nam thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị quỹ Harbinger tiếp tục mở rộng đầu tư tại Việt Nam và là cầu nối để các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Quan tâm tăng cường đầu tư tại thị trường Việt Nam, qua đó tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thời gian tới.
Thủ tướng cũng đề nghị ông Falconer cùng các doanh nghiệp Hoa Kỳ tích cực ủng hộ Việt Nam.
Tổ chức thành công hội nghị APEC hai nghìn mười tám.
Về phần mình, ông Philip Falconer thông báo với Thủ tướng tiến độ thực hiện dự án Hồ Tràm.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, có vốn đăng ký đầu tư là 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Khu du lịch phức hợp và nghỉ dưỡng tại Hồ Tràm được coi là dự án đầu tư nước ngoài.
Lớn nhất tại Việt Nam trong lĩnh vực du lịch, tạo ra khoảng 4.000 việc làm.
Và đóng góp tích cực cho ngân sách địa phương.
Ông Falconer cũng cho biết dự định mở rộng và tăng cường hợp tác, đầu tư tại Việt Nam.
Đồng thời cho biết sẽ tích cực thúc đẩy các nhà đầu tư Hoa Kỳ quan tâm hơn nữa tới Việt Nam.
Qua đó góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thời gian tới.